Sau hơn 4 tháng điều tra bổ sung, Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến ngày mai 25 tháng 11.
Sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi.
Và Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong.
Trong vụ án này, Trang bị truy tố về các tội giết người, hành hạ người khác.
Theo điều 123 và 140 Bộ luật hình sự, khung hình phạt tổng cộng cao nhất là tử hình.
Thái bị cáo buộc tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm theo điều 380.
Tổng hợp khung hình phạt cao nhất là 8 năm tù.
Để phục vụ việc xét xử, tòa triệu tập hai giám định viên thuộc phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tp hcm và năm nhân chứng.
Vào ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Xử sơ thẩm tuyên trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung.
Theo hội đồng xét xử, căn cứ Bộ luật tố tụng hình sự, việc xác định thương tích.
Tính chất, mức độ tổn hại sức khỏe là trường hợp bắt buộc phải trưng cầu giám định.
Trong vụ án, thủ tục giám định chưa được thực hiện.
Hội đồng xét xử thấy cần hoãn phiên tòa, trả hồ sơ cho viện kiểm sát điều tra.
Bổ sung kiến nghị của người bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của bị hại.
Trong việc giám định tỷ lệ thương tích của bị hại khi bị bạo hành.
Trong ngày 7, ngày 10, ngày 11 và ngày 12 tháng 12 năm 2021 là có cơ sở để chấp nhận.
Về nội dung, luật sư kiến nghị thay đổi tội danh đối với bị cáo Thái sang tội giết người.
Hội đồng xét xử cho rằng sau khi có kết quả điều tra bổ sung.
Hội đồng xét xử sẽ xét xử theo tội danh mà Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm truy tố.
Đến ngày 8 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã hoàn tất cáo trạng bổ sung.
Và giữ nguyên quan điểm truy tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Sau nửa tháng bỏ trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 24 tháng 11, phạm nhân Đinh Viết Dũng.
Sinh năm 1965, quê Lâm Đồng, tạm trú huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đã bị lực lượng của trại giam Thủ Đức đóng tại huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận bắt nóng.
Khi đối tượng đang có mặt tại địa bàn quận Tân Phú, tp Hcm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng của trại giam Thủ Đức đã nắm bắt được phạm nhân Đinh Viết Dũng.
Đang có mặt tại địa bàn quận Tân Phú, tp hcm nên đã tổ chức bắt giữ vào sáng cùng ngày 24 tháng 11.
Hiện lực lượng của trại giam Thủ Đức đang làm các thủ tục để dẫn giải phạm nhân này về trại giam.
Để điều tra hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Vào ngày 10 tháng 11, khi đang thụ án tại trại giam Thủ Đức, phạm nhân Đinh Viết Dũng.
Đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Cụ thể, phạm nhân đã lợi dụng lúc đi vệ sinh khi lao động để trốn vào rừng.
Cùng ngày, trại giam Thủ Đức đã phát lệnh truy nã phạm nhân này.
Theo cán bộ trại giam Thủ Đức, Đinh Viết Dũng là phạm nhân hiện đang chấp hành án 15 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại phân trại số 3 trại giam Thủ Đức.
Còn công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Vĩnh An.
Tuổi, ngụ xã Sông Thao, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Theo đó, vào trưa ngày 24 tháng 11, qua công tác nghiệp vụ, lực lượng phối hợp công an huyện Trảng Bom.
Hạt Kiểm lâm Liên huyện Trảng Bom Thống Nhất và Công an xã Sông Thao đã bắt quả tang Hoàng Vĩnh An.
Đang nuôi nhốt trái phép nhiều loại cá thể có đặc điểm giống các loài động vật rừng nguy cấp quý hiếm gồm.
Ba cá thể mèo rừng, hai cá thể khỉ đuôi dài, một cá thể trăn đất, sáu cá thể cu ly nhỏ, một cá thể kỳ đà vân. Chăm cái gì?
Hiện toàn bộ các cá thể động vật trên vẫn đang còn sống.
Làm việc với công an, Vĩnh An khai nhận từ tháng 7 năm 2022 đến nay, thông qua mạng xã hội Facebook.
Đã mua các loại cá thể động vật rừng trên từ 270.000 đến 1,4 triệu đồng một con, rồi nuôi nhốt bán lại kiếm lời.
Và khai thêm đã mua và bán cho khách hàng hai cá thể động vật rừng là khỉ đuôi dài từ 600.000 đến 1,3 triệu đồng một cá thể, thu lời 600.000 đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa triệt phá một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Xảy ra tại địa bàn xã Hàm Minh, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, bắt giữ 37 đối tượng.
Vào lúc 0 giờ ngày 24 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Bất ngờ đột kích vào nhà của một người.
Dân thuộc địa bàn thôn Minh Thành, xã Hàm Minh, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Bắt quả tang một nhóm do đối tượng Đoàn Việt Anh, sinh năm 1990, thường trú tại thôn Phú Sung, huyện Hàm Thuận Nam.
Đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tang vật thu giữ trên chiếu bạc gần 170 triệu đồng tiền mặt.
Tiền ngoài chiếu bạc là 5 triệu 600 ngàn đồng, tiền thu sâu trên 4 triệu đồng.
Ngoài ra qua kiểm tra thu giữ trên người các đối tượng có số tiền hơn 200 triệu đồng.
Ba xe ô tô, ba xe máy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra bước đầu xác định, nhóm đối tượng này ngoài tập trung tổ chức đánh bạc trên địa bàn huyện Hàm Thuận Nam.
Còn tổ chức tại địa bàn thị xã La Ghi.
Nhằm tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi địa bàn.
Ban ngày thì khu vực chòi rẫy, còn ban đêm chọn nhà của các hộ dân để lập sới bạc.
Có phân công người đưa đón con bạc và cắt cử người cảnh giới tại các ngã đường đi vào sòng bạc.
Quá trình đánh bạc, bọn chúng thu tiền sâu của các con bạc thắng cược.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng củng cố tài liệu hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trong ngày 24 tháng 11, tổ công tác đặc biệt tỉnh Kiên Giang cho biết vừa phối hợp cùng với hạt kiểm lâm.
Của vườn quốc gia Phú Quốc đã bắt quả tang 8 đối tượng chặt phá cây rừng tự nhiên.
Tại tiểu khu 61, phân khu phục hồi sinh thái của rừng đặc dụng ấp Gành Dầu, xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Theo đó, trong quá trình tuần tra quản lý địa bàn thuộc vườn quốc gia Phú Quốc.
Lực lượng kiểm lâm đã phát hiện các đối tượng đang có hành vi chặt phá cây rừng.
Ngay lập tức đã tiến hành bắt quả tang nhóm 8 đối tượng gồm.
Phù Quang Đông sinh năm 1976, Bùi Quang Trung sinh năm 1987, Trần Quốc Đạt sinh năm 1992.
Đoàn Toàn Em sinh năm 1997, Nguyễn Thanh Long sinh năm 1981, Quỳnh Văn Hiệp sinh năm 1967.
Thị Văn Thảo sinh năm 1998, Bùi Xuân Thủy.
Sinh năm 1989, tất cả đều thường trú tại xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện cây rừng trên diện tích hơn 2.000 m hai.
Bị đốn hạ, thu giữ một máy cưa, ba máy cắt cỏ, ba rửa sắt và các vật dụng khác.
Phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng của nhóm đối tượng.
Hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phú Quốc đã lập biên bản thu giữ tang vật.
Và tạm giữ 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra giám định loại cây bị chặt phá.
Củng cố hồ sơ xử lý theo đúng pháp luật.
Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tuyên án phạt 8 bị cáo trong phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ thiếu trách nhiệm.
Gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm Ah5N1.
Xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang bị tòa tuyên phạt 30 tháng tù treo.
Nhóm 4 bị cáo còn là nguyên.
Cán bộ, lãnh đạo Bộ Y tế bị tòa tuyên phạt các mức án gồm.
Dương Huy Liệu từ 24 tháng tù treo, Nguyễn Nam Liên 24 tháng tù, Phạm Thị Minh Nga 15 tháng tù treo.
Và Nguyễn Việt Hùng 30 tháng tù về cùng tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo còn lại đều nguyên là lãnh đạo công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Gồm Lương Văn Hóa bị phạt 9 năm tù, Nguyễn Văn Thanh Hải 6 năm tù.
Và Ngô Hữu Hiếu Nghĩa 5 năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc công ty dược phẩm Cửu Long.
Phải bồi thường cho Bộ Y tế số tiền hơn 58 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với công an thành phố Đồng Hới.
Và các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh thành công giai đoạn 2 chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng, thu giữ khoảng 9,5 kg ma túy tổng hợp.
Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh thành công giai đoạn một.
Chuyên án 119A bắt ba đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển cháy phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 13 kg ma túy tổng hợp dạng ketamin, hơn 182 triệu đồng, 13 triệu 750 nghìn kíp Lào.
Qua đấu tranh mở rộng, chiều qua tại số nhà 311 đường Trần Hưng Đạo, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng chuyên án đã bắt quả tang Phạm Thị Quỳnh Trang đang tàng trữ.
Ma túy, thu giữ 8 kg ma túy tổng hợp loại ketamin, 3.111 viên ma túy tổng hợp khoảng 1,5 kg.
Và mở rộng, ban chuyên án đã bắt giữ thêm đối tượng Phạm Văn Duẩn là bố ruột của đối tượng Trang.
Cũng liên quan đến ma túy, ngay sau khi phát hiện một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển ma túy.
Thẩm lậu từ nước ngoài vào tiêu thụ tại một số địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chia thành nhiều mũi áp sát vây.
Thành công đối tượng Liều Thị Mỉ, chú tại xã Xín Tráng, huyện Simacai.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi Mỹ đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa bàn thôn Chu Liền Trải.
Xã Quan Hồ Thần, huyện Simacai thì bị tổ công tác bắt giữ, thu 4 kg ma túy đá.
Được hút chân không và ngụy trang trong túi trà có in chữ nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lưu Thị Mỹ khai nhận mua số ma túy đá trên của một người Lào.
Qua mạng xã hội với giá 380 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Mỹ cất giấu số ma túy trên và đi tìm khách mua.
Dự định sẽ bán với giá 400 triệu đồng để kiếm lời.
Trước đó trong vòng 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11 năm 2022, Công an huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Cũng đã liên tiếp bắt giữ thành công hai vụ ma túy, bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hai bánh heroin.
Hiện lực lượng công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, công an tỉnh vừa triệt phá đường dây tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng và mua bán trái phép vật liệu nổ quy mô lớn do đối tượng Ninh Văn Hoạt.
Sinh năm 1988, là nhân viên công ty Thành Tâm tại huyện Nam Trà My cầm đầu.
Bắt nhiều đối tượng liên quan trong đường dây này.
Bảy đối tượng trong đường dây gồm Ninh Văn Hoạt, Hồ Văn Trà.
Lê Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lý và vợ là Ngô Thị Phượng, Đặng Sĩ Kiều và Vũ Xuân Thành.
Tất cả các đối tượng đều trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Tổng số tăng vật thu giữ trong vụ việc là gần 1 tấn thuốc nổ, gần 7.800 kíp điện.
Viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an Quảng Nam đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng, đồng thời tổ chức truy tìm Nguyễn Xuân Lý đang bỏ trốn.
Qua điều tra, các đối tượng trên đều nằm trong đường dây chuyên mua bán, tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng trái phép vật liệu nổ do Ninh Văn Hoạt cầm đầu.
Các đối tượng tổ chức hoạt động với phương thức thủ đoạn rất tinh vi nhằm né tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng. Là thường lợi dụng có được sự cấp phép của công ty về trách nhiệm hữu hạn Thành Tâm.
Và cái công ty này đóng tại trụ sở là Trà Mai và huyện Nam Trà My. Thì cái công ty này là được phép sử dụng thuốc nổ tại các công trình mà được cấp phép. Thì các đối tượng lợi dụng việc này để nhập và bán hàng, cụ thể là vật liệu nổ, cho các đối tượng khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn tỉnh.
Với số lượng rất là lớn, cực kỳ lớn và bọn chúng hoạt động với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Nghĩa là thường xuyên thay đổi số điện thoại, thường xuyên thay đổi cái địa điểm nhận hàng.
Và lựa chọn những nơi rừng núi hẻo lánh và trên các con đường độc đạo để giao nhận hàng.
Đối với tỉnh Quảng Nam, địa bàn có nhiều công ty xây dựng, công ty khai thác khoáng sản được phép sử dụng vật liệu nổ.
Lợi dụng vấn đề này, các đối tượng đã tổ chức mua bán trái phép vật liệu nổ, gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Cuối năm, nhu cầu sử dụng vật liệu nổ của các đối tượng khai thác vàng trái phép rất lớn.
Tình trạng mua bán, tàng trữ vật liệu nổ cũng diễn biến rất phức tạp.
Với phương châm cắt đứt nguồn cung, đấu tranh trực diện, truy xét tận gốc, lực lượng công an Quảng Nam đã và đang quyết liệt đấu tranh với tội phạm tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vật liệu nổ nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị, với hành vi mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, một nhóm thanh niên đã bị tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự của Công an tỉnh Cà Mau đang trên đường tuần tra phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Nhóm thanh niên bị phát hiện trên tuyến đường Phan Ngọc Hiển thuộc phường 5 thành phố Cà Mau. Qua làm việc, lực lượng công an đã thu giữ thêm một số hung khí, đồng thời mời thêm hai đối tượng có liên quan, trú tại xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, lên cơ quan công an làm việc.
Khai thác nhanh, các đối tượng khai nhận khi đang uống cà phê thì bị bốn thanh niên đi trên hai xe máy ném chai thủy tinh vào người. Nhóm đối tượng đã về nhà lấy hung khí đi tìm các thanh niên trên đánh trả.
Trên đường đi thì bị tổ tuần tra phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Thực hiện cao điểm đảm bảo an ninh an toàn dịp trước, trong và sau Tết, cùng với các đơn vị chức năng, các tổ công tác liên ngành 141 Hà Nội vẫn sẽ triển khai các kế hoạch thực hiện nhiệm vụ như thường lệ.
Song song với các tổ hóa trang thường phục thực hiện tuần tra tại nhiều địa bàn khác nhau trên toàn thành phố Hà Nội nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.